Cùng với sự phát triển của các phương tiện truyền thông đại chúng, các trang mạng xã hội khiến độc giả, đặc biệt là giới trẻ ngày càng phai nhạt thói quen đọc sách mỗi ngày. Đã có rất nhiều những chính sách dự án nhằm xây dựng, phát triển, lan tỏa văn hóa đọc.
Và một trong những xu hướng hiện nay để kéo độc giả đến gần hơn với sách, đó là đa dạng hóa không gian văn hóa đọc với những cách thức mới chuyên sâu nhằm tạo ra một không gian mở về văn hóa và giải trí cho mọi lứa tuổi.
Không gian văn hóa đọc 3 trong 1 được hiểu là hệ thống tích hợp giữa các khu vui chơi, khu cà phê đọc sách và khu mua sắm trưng bày sách.
Hình thức này không chỉ tiết kiệm thời gian mua sắm cho các bậc phụ huynh mà còn giúp các em có một không gian giải trí, vui chơi và khám phá tri thức đọc đầy thú vị khi đến với thế giới của sách.
Cái tổ hợp này nó cũng sẽ là rất là tạo ra được một cái hệ sinh thái cho gia đình, kết nối giữa các thành viên với nhau, gọi là cả nhà ta cùng đọc.
Cả nhà ta cùng chơi. Và đây chính là một cái không gian mà vừa tiện ích cho cha mẹ nhưng mà cũng là rất là thuận lợi cho con cái.
Thế cho nên là Tân Việt đã kết hợp, có thể nói đây là một mô hình tiên phong đầu tiên mà ở thị trường Việt Nam.
Không chỉ đề cao sự tiện ích hay gắn kết giữa các thành viên trong gia đình, mà những không gian như thế này còn góp phần lan tỏa tình yêu sách và đem sách đến gần hơn với độc giả.
Mình vào đây mình có thể uống cà phê, có thể ngồi đọc sách.
Một không gian tràn ngập sách.
Và bố mẹ mình có thể nghỉ ngơi ở đây, con mình có thể chơi ở khu vui chơi.
Và trong cái không gian sách này thì không chỉ là bạn tìm thấy những cái sách đang bán chạy mà nó giống như một cái thư viện ấy.
Bạn còn tìm đến cả những cái sách chuyên ngành, cái sách mà có thể bạn không tìm được ở nơi khác.
Thì đi vào đây thì đúng là người không muốn đọc sách cũng phải muốn đọc sách.
Đặc biệt khi đến đây, chúng ta còn có thể tham gia những sự kiện, những buổi tọa đàm đầy ý nghĩa về sách, về các vấn đề trong cuộc sống.
Có thể nói, sách là hàng hóa đặc biệt.
Hàng hóa của trí thức trí tuệ.
Nên việc tạo được không gian cho sách cũng chính là đang gieo mầm trí tuệ và chắp cánh cho những ước mơ của nhiều thế hệ độc giả.